Bến 54.636 tàu trên 248.005 lao động. Liên quan đến tàu thuyền của ngư dân Quảng Ngãi đang ở tỉnh khác bị từ chối cho neo đậu vì lo ngại dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai đề nghị lãnh đạo các địa phương quán triệt ngay đến các đơn vị cảng vụ, cảng cá.
Yêu cầu phải tạo điều kiện sắp xếp nơi neo đậu cho phương tiện cũng như cho ngư dân lao động trên các tàu này lên bờ tránh bão số 7.
Và trước khi lên bờ, họ phải được làm test nhanh hoặc xét nghiệm covid mười chín.
Trên thực tế, bất chấp trời mưa lớn, những ngày qua.
Lượng người đi xe máy về quê lưu thông qua các tỉnh miền Trung vẫn rất đông.
Đáng lo nhất khi người dân lưu thông qua những đoạn đường thường xuyên xảy ra sạt lở, ngập lụt.
Mới đây, một đoàn khoảng 200 xe máy với 400 người đi từ các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch.
Khi đến km 68 trên tuyến quốc lộ 14B thuộc thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, Quảng Nam.
Thì cũng là lúc nước lũ tràn ra đường, khiến nhiều ô tô xe máy bị mắc kẹt giữa dòng nước.
Trung tá Nguyễn Hồng Sơn.
Đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sát công an tỉnh Quảng Nam.
Cho biết, sau khi đoàn xe mắc kẹt, cảnh sát giao thông cùng tình nguyện viên đã tích cực hỗ trợ từng phương tiện vượt qua dòng lũ.
Tất cả đều an toàn và tiếp tục hành trình đến chốt kiểm soát thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng lúc hơn 1 giờ sáng cùng ngày.
Do mưa lớn kéo dài, nước đổ về nhanh, cống thoát không kịp, nên lũ tràn lên đường.
Mưa lớn tiếp tục làm gián đoạn giao thông một số vị trí. Sáng nay, đơn vị đã phối hợp với đơn vị thi công.
Khắc phục và cho lưu thông trở lại sau khi đã đảm bảo an toàn, Trung tá Sơn nói.
Theo Trung tá Sơn, trên tuyến đường Hồ Chí Minh, tại các khúc cua nguy hiểm đã có biển cảnh báo.
Tuy nhiên với thời tiết mưa gió lớn, quãng đường dài và ta luy dương lại cao, dốc thì rất hay xảy ra sạt lở đất đá xuống đường.
Cùng với nước thoát không kịp sẽ tràn ra đường gây nguy hiểm cho bà con nhân dân khi qua lại.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Cục Phó Cục Quản lý Đường bộ 3, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, khuyến cáo.
Với thời tiết mưa to, có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở trên tuyến đường Hồ Chí Minh và tuyến quốc lộ 14B.
Đây là hai tuyến đường người dân đi xe máy từ tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch khá đông.
Nếu phát hiện tình trạng có nguy cơ mất an toàn trên hai tuyến đường này.
Thì chúng tôi yêu cầu thông báo ngay các chốt kiểm soát dịch tại các tuyến Đắk Lắc, Đắk Nông và Gia Lai Con Tum.
Đề nghị các chốt thông tin cho người dân biết chọn đường khác đi nhằm đảm bảo an toàn trong hành trình về quê, ông Bình nói.
Thực tế tại Quảng Nam trong những ngày qua đã ghi nhận nhiều câu chuyện buồn của những người phải dừng cuộc hành trình hồi hương của mình.
Khi đã đi được gần nửa chặng đường, vì không may gặp tai nạn và vĩnh viễn ra đi.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào ngày 5 tháng 10 tại km 1407+300 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua đèo Lò So khiến hai mẹ con quê Thanh Hóa tử vong.
Sau đó chiều tám tháng 10.
Hai người đàn ông quê Nghệ An điều khiển xe máy về quê vì mưa lớn, đường trơn cộng với mệt mỏi.
Đã đâm vào xe tải bên đường khiến một người tử vong tại chỗ.
Trước tình hình thời tiết cực đoan, công tác phòng chống dịch càng gặp nhiều trở ngại hơn, khó khăn chồng chất khó khăn.
Hy vọng lực lượng chức năng cũng như người dân địa phương vững vàng vượt qua giai đoạn này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin ngày hôm nay.
Hãy để lại phần bình luận về tình hình chống dịch cũng như chống bão tại nơi bạn đang sinh sống để cập nhật cùng chúng tôi.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại